Dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu kết hợp với gió đông nam ẩm từ biển thổi vào đất liền.
Thì trong 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn còn mưa rào.
Sương mù và nồm ẩm khiến các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây phần nào bị ảnh hưởng.
Còn về nhiệt độ, tuy vẫn duy trì mưa phùn nhưng nền nhiệt lại có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 18 đến 26 độ, có nơi cao hơn, trời rét về đêm và sáng.
Khác với khu vực phía Đông Bắc Bộ, bên kia của dãy Hoàng Liên Sơn.
Ngoài trừ là có mưa, mưa rào rải rác do hội tụ gió trên tầng khí quyển mực cao.
Thì từ ngày mai mưa sẽ giảm dần, thời tiết có phần tạnh ráo hơn.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao hơn sẽ phổ biến vào khoảng 24 hai mươi bảy độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể lên đến ngưỡng 27 đến 30 độ.
Lưu xuống Trung Bộ trong những ngày tới mưa cũng giảm dần xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng nên nhiệt độ trên đà tăng dần.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Lưu ý khu vực vùng núi phía Tây, nhiệt độ một số nơi như là Tương Dương.
Con Cuông, Quỳ Châu, Quỳ Hợp có thể sẽ đạt ngưỡng 30 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều từ 27 đến 30 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Theo nhận định xa hơn, khoảng từ ngày mùng 9 có thể sẽ có mưa rải rác trở lại.
Do tác động của không khí lạnh, tuy nhiên lượng mưa không nhiều.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, những ngày tới sẽ duy trì trạng thái tạnh ráo.
Và có nắng nhiều, phổ biến của mùa khô.
Nhiệt độ về đêm và sáng tại đây cũng không còn giảm xuống quá sâu.
Trời xe lạnh với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động trong khoảng 18 ba mươi một độ.
Xa hơn ở phía Nam, các tỉnh thành Nam Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Vào thời điểm ban ngày trời có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên ở mức 30 ba mươi ba độ.
Miền Đông có nơi trên 33 độ và có nắng nóng cục bộ.